Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio ngày hôm nay đã đến Hàn Quốc để tiến hành cuộc gặp thượng đỉnh với Tổng thống nước chủ nhà Yoon suk yeol.
Đánh dấu việc nối lại toàn diện ngoại giao con thoi giữa lãnh đạo hai nước sau 12 năm.
Chuyến thăm Hàn Quốc trong 2 ngày, mùng 7 và mùng 8 tháng 5 của ông Kishida sẽ là chuyến thăm song phương đầu tiên của một nhà lãnh đạo Nhật Bản sau 12 năm.
Đánh dấu việc hai nước chính thức bình thường hóa quan hệ song phương vốn bị đỉnh trệ lâu nay do các bất đồng về vấn đề quá khứ lịch sử.
Và cũng là để thực hiện thỏa thuận đã thông qua tại hội nghị ở Tokyo hồi tháng 3 vừa qua.
Văn phòng Tổng thống Hàn Quốc cho biết hội nghị cấp cao giữa hai nhà lãnh đạo sẽ được tổ chức theo hình thức hội nghị hẹp, rồi sau đó mở rộng thành phần.
Nội dung của hội nghị cấp cao giữa hai nhà lãnh đạo sẽ tập trung vào các vấn đề như an ninh, công nghiệp công nghệ cao, khoa học và công nghệ.
Cũng như hợp tác về các vấn đề văn hóa và thanh niên.
Vấn đề Triều Tiên cũng sẽ ở vị trí cao trong chương trình nghị sự trong bối cảnh Hàn Quốc tăng cường hợp tác song phương Hàn-Nhật và ba bên Hàn, Nhật, Mỹ.